Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn cùng đến với bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào sáng sớm ngày hôm nay, áp thấp nhiệt đới suy yếu từ bão số 8 đã suy yếu thành một vùng áp thấp.
Trong ngày và đêm ngày 26 tháng 10 ở các tỉnh từ Nghệ An đến Quảng Trị tiếp tục có mưa với lượng mưa phổ biến là từ 20 đến 50 mm.
Vào 1 giờ ngày 26 tháng 10, vị trí tâm áp thấp trên vùng ven biển khu vực từ Hà Tĩnh đến Quảng Trị.
Sức gió mạnh nhất ở vùng tâm áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, dưới 40 km một giờ.
Vùng áp thấp di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km, đến trưa ngày 26 tháng 10 thì suy yếu và tan dần.
Về diễn biến bão số 9, đến 1 giờ ngày 26 tháng 10, vị trí tâm bão trên khu vực miền Trung Philippines.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, 12, tức là từ 100 đến 135 km một giờ.
Giật cấp 14.
Từ 1 giờ ngày 26 tháng 10 đến 1 giờ ngày 27 tháng 10, bão di chuyển theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được từ 20 đến 25 km đi vào Biển Đông và tiếp tục mạnh thêm.
Đến 1 giờ ngày 27 tháng 10, vị trí tâm bão ở cách đảo Song Tử Tây khoảng 350 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, giật cấp 14.
Trước diễn biến của thời tiết phức tạp, áp thấp gần bờ, cơn bão số 9 di chuyển trên biển Đông.
Có thể ảnh hưởng trực tiếp.
Nhiều tỉnh thành miền Trung đang chạy đua với thời gian khắc phục hậu quả mưa lũ và chuẩn bị ứng phó với bão số 9.
Tại tỉnh Quảng Bình đã huy động tối đa lực lượng thi công cả ngày và đêm để khắc phục hàng trăm điểm sạt lở.
Khối đất đá sạt lở lên đến hàng vạn mét khối.
Đặc biệt là tại các tuyến đường độc đạo lên các xã miền núi như quốc lộ 9B, quốc lộ 9E, quốc lộ 12A.
Nên mặt đường bị sạt lở nghiêm trọng, nhiều xã ở khu vực này vẫn bị cô lập.
Tại Quảng Trị, sau 3 ngày tạnh ráo, nhiều nơi đã có mưa lớn trở lại.
Lực lượng cứu hộ tạm thời không tiếp cận được những nơi còn bị chia cắt.
Tỉnh khuyến cáo các đoàn cứu trợ tạm thời chưa đến hai xã Hướng Lập, Hướng Việt do có nhiều điểm sạt lở núi.
Hơn 2.300 tàu cá của các tỉnh cũng đã được thông tin về diễn biến và hướng di chuyển của bão số 9 để vào nơi tránh trú an toàn.
Còn trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh đang khẩn trương khắc phục hậu quả mưa lũ và đối phó với thời tiết cực đoan.
Hiện tại nước lũ đang rút dần, các cấp chính quyền cùng với lực lượng quân đội, công an, các tổ chức đoàn thể tập trung làm vệ sinh môi trường.
Giúp nhân dân trường học lau chùi nhà cửa trường lớp.
Lực lượng y tế tổ chức phun hóa chất khử độc, tiêu trùng, ngăn chặn dịch bệnh có thể bùng phát sau lũ.
Nhân dân các huyện ven biển đã đưa tàu thuyền vào âu thuyền tránh trú áp thấp bão số 9.
Thông tin từ Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vào chiều ngày hôm qua 25 tháng 10, lực lượng cứu nạn cứu hộ tại thủy điện Rào Trăng 3, xã Phong Xuân, huyện Phong Điền.
Đã tạm dừng việc tìm kiếm các nạn nhân bị mất tích do ảnh hưởng của cơn bão số.
Trước 13 giờ, toàn bộ lực lượng cứu hộ đã di chuyển về tại thủy điện Rào Trăng 4 để đảm bảo an toàn.
Sẵn sàng chờ lệnh triển khai khi thời tiết thuận lợi.
Lực lượng chó nghiệp vụ của Bộ đội Biên phòng và lực lượng hỗ trợ theo dõi tình hình mưa bão chưa lên đường hiện trường nhà máy thủy điện Rào Trăng Ba.
Lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế chỉ đạo trong những ngày mưa lớn phải đảm bảo an toàn tuyệt đối về người.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn cùng đài khí tượng thủy văn cập nhật thông tin thời tiết từng giờ.
Nếu có nguy hiểm sẽ cảnh báo để rút lực lượng cứu hộ rời khỏi rào trăng.
Trước đó vào chiều ngày 24 tháng 10, lực lượng cứu hộ cứu nạn đã phát hiện thêm một thi thể công nhân nằm dưới lớp đất đá cạnh suối ở Giao Trang 3.
Đây là thi thể công nhân thứ 5 trong số 17 người mất tích sau vụ sạt lở.
Thực hiện hành vi cướp giật tài sản, hai đối tượng vừa bị lực lượng công an phối hợp bắt giữ.
Vào trưa ngày 25 tháng 10, người dân nghe tiếng chi hô cướp của người phụ nữ đang truy đuổi theo hai đối tượng thanh niên điều khiển xe mô tô chạy về hướng địa bàn thành phố Cà Mau với tốc độ rất nhanh.
Phát hiện vụ việc, một tổ công tác của công an tỉnh Cà Mau và Bạc Liêu đang làm nhiệm vụ gần đó lập tức chia làm nhiều mũi tổ chức vây bắt.
Hai đối tượng bị bắt gồm Trần Văn Mến và Nhân Thanh Hiếu cùng phương tiện là xe mô tô hiệu Winner.
Theo lời khai của bị hại, vào thời điểm trên đang trên đường điều khiển xe thì bị hai đối tượng áp sát và giật lấy sợi dây chuyền có trọng lượng khoảng 8 chỉ vàng.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.